Ngày 21 tháng 10, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với Amazon Global Selling.
Tổ chức buổi hội thảo tiếp cận thị trường Hoa Kỳ thông qua sàn thương mại điện tử Amazon.
Để các doanh nghiệp Việt có cơ hội tham gia vào thị trường khó tính Hoa Kỳ thông qua sàn thương mại điện tử Amazon.
Đẩy mạnh xuất khẩu thông qua các sàn thương mại điện tử lớn như Amazon chính là giải pháp để doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Tiếp cận thị trường thế giới với thời gian chi phí thấp nhất.
Tận dụng nền tảng thương mại và số lượng khách hàng sẵn có của Amazon sẽ giúp các doanh nghiệp đưa sản phẩm của mình.
Đến với các nhà phân phối và người tiêu dùng một cách nhanh chóng, tiết kiệm.
Để có thể tiếp cận và duy trì được hoạt động bán hàng trên các sàn thương mại điện tử Amazon.
Doanh nghiệp Việt phải đáp ứng các yêu cầu về chất lượng sản phẩm đã cam kết.
Sự cạnh tranh trực tiếp từ những sản phẩm tương tự ngay trên một nền tảng bán hàng.
Được biết, trong 9 tháng năm 2020, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam-Hoa Kỳ vẫn tăng trưởng 17,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Đạt hơn 65,124 tỷ usd. Trong đó Việt Nam xuất khẩu tăng 22,7%, đạt gần 54,742 tỷ usd.
Giá trị thặng dư tăng 30,8% so với cùng kỳ năm trước.